Người dân xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau hồ hởi đón những km cuối cùng của tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn Năm Căn Đất Mũi thông xe.
Dự án này hoàn thành sẽ nối thông toàn tuyến đường bộ từ Bắc Bó Cao Bằng đến đất mũi Cà Mau.
Dự án đường Hồ Chí Minh, đoạn Năm Căn Đất Mũi là đoạn cuối của tuyến đường Hồ Chí Minh.
Dự án có tổng mức đầu tư hơn 3.900 tỷ đồng từ vốn trái phiếu chính phủ do Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Trực tiếp quản lý là Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh.
Toàn tuyến có tổng chiều dài hơn 58 km, quy mô đầu tư theo tiêu chuẩn đường cấp 3 đồng bằng.
Đến đầu tháng 1 năm 2016, dự án đã được đầu tư và cơ bản hoàn thành 51,3 km.
Còn 7,4 km cuối cùng của tuyến này mới vừa hoàn thành và thông xe kỹ thuật, bảo đảm ô tô chạy thẳng ra cột mốc đất mũi trên đất liền.
Nói chung là có cái đường Hồ Chí Minh qua để dân chúng tôi được nhờ.
Cái thứ nhất là lợi ích cho chúng tôi là các cháu được đi học, rồi tất cả chúng tôi đây được đi lại thoải mái.
Cái thứ hai nữa, cái lợi ích thứ hai nữa là sau này ở cái xã Đất Mũi của chúng tôi đây rất là nhiều tàu bè đi lại.
Đồng thời giao lưu toàn bộ những thứ coi như là nói chung là vật chất, giả dụ như là tôm cá đưa đi vận tải.
Còn ngày xưa đi rất là khổ, nhưng đi bây giờ có cái đường Hồ Chí Minh rồi.
Là sung sướng lắm.
Cái thứ ba nữa là cái thứ ba là sướng được cái là du lịch cũng thế thôi.
Bây giờ du lịch xã Đất Mũi bây giờ khi có cái đường này một cái là vui vẻ.
Trong cuộc sống rất là sung sướng.
Trong năm gói thầu cầu và đường, đoạn 7,4 km cuối cùng của dự án đường Hồ Chí Minh, đoạn 5 căn đất mũi.
Riêng hai gói thầu xây dựng cầu Rạch Tàu và cầu Rạch Vàm do gặp trở ngại trong xử lý đất yếu.
Vướng giải phóng mặt bằng nên mất thời gian khá dài mới hoàn thành để thông xe.
Thông xe tuyến đường từ Hồ Chí Minh về Đất Mũi đó thì xóm Mũi nói riêng và xã Đất Mũi nói chung.
Thì tình hình kinh tế xã hội phát triển cũng tương đối nhanh.
Về riêng về xóm Mũi đó thì bà con ở đây thì là cũng làm cũng nhiều ngành nghề.
Từ khi mà thông xe về đó thì cái lượng khách du lịch đến đây cũng lớn.
Nên là cái việc mà những cái mặt hàng tự tiêu tự sản của bà con đó.
Thì buôn bán thì cái giá nó cũng được cao.
Đời sống kinh tế của bà con là từng bước được nâng lên.
Đây là công trình có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, được Đảng và Nhà nước quan tâm sâu sắc.
Bởi sau khi hoàn thành, đưa vào khai thác, giúp người dân địa phương đi lại.
Giao thương hàng hóa thuận tiện, bảo đảm an ninh quốc phòng và chủ quyền biển đảo.
Tuyến đường còn tạo bước đột phá về phát triển du lịch cho vùng đất cuối cùng cực Nam Tổ quốc.